Thưa quý vị và các bạn, mới đây Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố Hà Nội đã đề xuất.
Từ năm 2024 sẽ tiến hành kiểm định khí thải đối với xe máy có 5 năm tuổi trở lên.
Thông qua các trạm kiểm định đặt tại trung tâm bảo dưỡng xe máy trên địa bàn.
Đề xuất này ngay lập tức nhận được sự quan tâm và bình luận của đông đảo người sử dụng mạng xã hội. Xin mời quý vị cùng theo dõi cư dân mạng hôm nay. Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố Hà Nội vừa có báo cáo kết quả chương trình đo kiểm khí thải mô tô, xe máy cũ, đề xuất lộ trình kiểm định khí thải đang lưu hành trên địa bàn thành phố Hà Nội.
xin mời quý vị cùng theo dõi cư dân mạng hôm nay